Trước tình trạng bệnh bạch hầu bùng phát trên địa bàn, chiều 15 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Kon Tum cho biết đã liên hệ với Cục Y tế Dự phòng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên đề nghị hỗ trợ nhập về Việt Nam để điều trị cho người bệnh.
Sở Y tế Kon Tum đã cấp 5.205 viên kháng sinh Erythromycin điều trị dự phòng những người tiếp xúc gần với ca bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh bạch hầu.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên đã cung ứng vaccine để tỉnh Kon Tum triển khai chiến dịch tiêm vaccine tại 3 xã có ổ dịch bạch hầu của huyện Đắc Tô và Tumburong cho khoảng 8.070 đối tượng từ 7 đến 30 tuổi. Cái khó khăn nhất trong vấn đề điều trị trên địa hầu.